Sau 22 ngày không ghi nhận ca mắc mới, thì vào ngày 6 tháng 3 năm 2020, Việt Nam ghi nhận ca dương tính với COVID-19 thứ 17 tại Hà Nội.
Sau đó ghi nhận thêm một số ca dương tính do có tiếp xúc gần với ca thứ 17.
Và đến lúc 20 h ngày 8 tháng 3 năm 2020, Việt Nam đã ghi nhận tổng cộng 30 ca dương tính với COVID-19.
Dự kiến trong thời gian tới sẽ có nhiều người mắc bệnh.
Ngay trong sáng ngày hôm nay, thì Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã họp với Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp. Chuyến bay VN0054 hạ cánh xuống sân bay Nội Bài lúc 4 giờ 30 phút sáng ngày 2 tháng 3, trong đó có 201 hành khách, 26 người Việt Nam và 175 người nước ngoài. Khoang hạng C có 21 hành khách, 2 người Việt Nam và 19 người nước ngoài, 180 hành khách ngồi ở các khoang còn lại. Đến 20 giờ ngày 8 tháng 3, Việt Nam đã ghi nhận thêm 13 ca dương tính với COVID-19 trên cùng chuyến bay.
Trong thời gian tới, số ca mắc COVID-19 tiếp tục gia tăng do hiện nay các trường hợp có tiếp xúc với trường hợp bệnh nhân số 17 trên chuyến bay VN 0054 chưa được kiểm soát triệt để.
Bên cạnh đó, số nước trên thế giới có dịch đang tăng lên khiến cho việc ngăn chặn dịch bệnh vào Việt Nam khó khăn hơn.
Thủ tướng yêu cầu tại cuộc họp cần đưa ra kiến nghị ngăn chặn có hiệu quả đang là nguồn lây nhiễm.
Đồng thời Thủ tướng cũng yêu cầu cần xem xét trường hợp ca nhiễm thứ 17 là bệnh nhân nữ.
Chiếu theo luật để xử lý, làm gương cho các trường hợp khác. Thủ tướng nhấn mạnh tinh thần chống dịch như chống giặc, có biện pháp mạnh mẽ để bảo vệ sức khỏe và tính mạng của nhân dân.